Trong chiều ngày 9 tháng 5, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm việc với Ban Thường trực.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam về công tác chuẩn bị Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh nhiệm kỳ.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam cần nâng cao hiệu quả giám sát, phản biện.
Góp phần xây dựng chính quyền, xây dựng chỉnh đốn Đảng ngày càng vững mạnh.
Phát huy hơn nữa vai trò của mặt trận trong công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Phối hợp giải quyết hiệu quả đơn thư khiếu nại của công dân, nâng cao hiệu quả của các cuộc vận động.
Phong trào thi đua, cán bộ mặt trận luôn lắng nghe ý kiến của nhân dân, phát huy hơn nữa vai trò.
Của mặt trận ở các cấp, ứng dụng công nghệ vào công tác mặt trận.